Sau gần 2 tiếng, với sự phối hợp chặt chẽ của các lực lượng tham gia, cuộc diễn tập đã diễn ra thành công tốt đẹp, đảm bảo các yêu cầu về chính trị, nghiệp vụ, pháp luật, đảm bảo an toàn tuyệt đối về người, vũ khí trang bị trong suốt quá trình diễn tập.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi diễn tập, Thượng tướng Bùi Văn Nam đã biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những cố gắng nỗ lực của các lực lượng vũ trang tỉnh Nghệ An trong việc tổ chức diễn tập phòng thủ năm 2000.
Việc Quân khu 4 và Tỉnh ủy Nghệ An chỉ đạo tổ chức diễn tập phương án xử lý tình huống gây rối, gây bạo loạn, đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin trong khuôn khổ diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh là rất cần thiết và có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ huy điều hành và khả năng hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng công an, quân đội, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các ban ngành đoàn thể của tỉnh.
Đồng thời tạo thế chủ động trong chỉ đạo, điều hành và xử lý, giải quyết nhanh gọn các tình huống gây rối, gây bạo loạn, khủng bố, bắt cóc con tin.
Thông qua diễn tập sẽ giúp cho cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang nâng cao nhận thức, trình độ, kỹ thuật, chiến thuật, võ thuật và kỹ năng sử dụng các loại vũ khí, phương tiện chiến đấu, đáp ứng ngày càng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Vào chiều nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an về thăm và kiểm

Đồng tiền mặt, 123 thẻ game và các tăng vật khác có liên quan đến vụ án. Trong số 27 đối tượng bị bắt giữ thì có 3 đối tượng là quốc tịch Trung Quốc, 24 đối tượng là người Việt Nam. Trước những diễn biến phức tạp từ hoạt động tín dụng đen, Công an thành phố Bắc Giang vừa tổ chức đợt tổng kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ trọng điểm phức tạp trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Qua kiểm tra đã phát hiện nhiều lỗi vi phạm trong việc cho vay, thế chấp tài sản tại các cơ sở này.
Trong thời gian qua, hoạt động kinh doanh dịch vụ cầm đồ và cho vay lãi tín dụng đen trên địa bàn thành phố Bắc Giang diễn biến khá phức tạp.
Các đối tượng núp bóng dưới các hình thức công ty hoặc kinh doanh dịch vụ cầm đồ, hỗ trợ tài chính để cầm cố tài sản, cho vay tiền với lãi suất cao.
Do đó dẫn đến tình trạng xiết nợ đòi nợ thuê, đe dọa khủng bố về tinh thần, ném chất bẩn vào nhà con nợ, gây mất an ninh trật tự và gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Trong ngày hôm nay thì chúng tôi đã tổ chức triển khai huy động lực lượng 140 đồng chí cán bộ chiến sĩ công an thành phố đồng loạt ra quân và kiểm tra trên toàn thành phố.
Các cái cơ sở kinh doanh có điều kiện. Thế về cái quan điểm chỉ đạo của lãnh đạo công an thành phố là sẽ tập trung xử lý kiên quyết các cái cơ sở có cái dấu hiệu vi phạm, đặc biệt là các cái cơ sở cầm đồ có cái dấu hiệu cho vay nặng lãi, hoạt động tín dụng đen.
Qua kiểm tra tại một số cửa hàng, công ty chuyên cho vay, thế chấp, cầm cố tài sản thì hầu hết các cơ sở này đều có những vi phạm.
Bên ngoài các cơ sở này đều ghi trên biển là hỗ trợ tài chính, đáo hạn ngân hàng, nhưng thực chất trên giấy đăng ký kinh doanh thì không có chức năng này.
Nhiều cơ sở cửa hàng tổ chức trò chơi máy bán cá rigvip nhưng không xuất trình được giấy phép kinh doanh và giấy tờ liên quan đến loại trò chơi điện tử ăn tiền này.
Thế nhưng nhiều chủ cơ sở còn tỏ ra thách thức, bất hợp tác với lực lượng chức năng.
hồi qua được kiểm tra của công an tp tham gia của công ty cơ sở em thì bên em có một số loại vi phạm một số loại nhỏ
Dụng đen và dịch vụ cầm đồ đã.

công an tp bắc giang đã thu được hàng chục máy bán cá rigvip và nhiều hợp đồng liên quan đến việc cho vai nặng lãi

từ việc chủ động phòng ngừa phát hiện đấu tranh có hiệu quả với tội phạm và nhiều hợp đồng liên quan đến việc cho vai nặng lãi
Vào bệnh viện qua cái phòng xã hội đấy thì người ta bảo là bây giờ cháu nó đang hôn mê thì không cho gặp. Vâng thưa quý vị, mỗi một lời thăm hỏi, mỗi một cử chỉ quan tâm của xã hội dành cho cháu bé vào lúc này đều rất đáng quý.
Đó không chỉ là tấm lòng nhân ái mà hơn hết còn cho thấy chúng ta đang kịp thời thực hiện công tác hỗ trợ và can thiệp sau bạo hành theo đúng tiêu chí của luật trẻ em.
Động thái này là đúng đắn, cần thiết và quan trọng.
Tuy nhiên, hãy lắng nghe ý kiến của các chuyên gia xem chúng ta nên làm gì để ngăn chặn hành vi bạo lực trẻ em.
Ngay tại thủ đô, khi mà tôi đọc cái tin mà nói về em bé dưới 1 tuổi đấy bị đánh đập như thế.
Mẹ thì bị bắt đi tù, vào đến viện nhi mới tá hỏa thần kinh lên mới là ôi giời ôi nó bị đánh rồi à với các thứ.
Biết bao nhiêu vụ hiếp dâm trẻ em trên toàn quốc này toàn do nhà báo, toàn do hàng xóm láng giềng hoặc đâu đó phát hiện.
Chứ không phải là cán bộ bảo vệ chăm sóc trẻ em phát hiện.
Vì sao? Vì thiếu cái đội ngũ này rồi.
Bây giờ đội ngũ cán bộ lao động xã hội chỉ còn có một người chuyên trách tại các xã phường.
Cấp cơ sở, xã phường, quận huyện thì chúng ta không có những cán bộ chuyên trách.
Những biên chế chuyên trách để bảo vệ cái đối tượng là trẻ em.
Dẫn đến cái công việc không chuyên trách thì có nghĩa là không chuyên nghiệp.
Các cán bộ thì đều phải làm kiêm nhiệm rất là nhiều công tác khác nhau.
Cho nên cái chất lượng bảo vệ trẻ em là chưa cao.
Thì đây cũng là một trong những nguyên nhân cơ bản khiến cho cái công tác bảo vệ trẻ em chưa thực sự là hiệu quả.
Những cái tát như trời giáng.
Tất cả sự giận dữ của người lớn đang dồn nén vào đứa trẻ nói chưa sõi.
Hàng ngàn vụ xâm hại, bạo hành trẻ em như thế này xảy ra mỗi năm đều do người dân phát giác.
Các em chỉ thoát khỏi cơn ác mộng khi đang nằm trên giường bệnh.
Đâu là nguyên nhân khiến các em không được bảo vệ kịp thời?
Cơ quan chính quyền rất chậm chạp vì nghĩ là cái việc bảo vệ trẻ em là việc của bên trẻ em.
Không phải trách nhiệm của tôi.
Nhưng có biết đâu cái ông chủ tịch phường.
Ông chủ tịch xã đó là người chịu trách nhiệm chính và phải xử lý ngay và đảm bảo cái gọi là trách nhiệm của mình.
Để mà kịp thời trong những tình huống khẩn cấp.
Ở đây coi như là hình như trách nhiệm của ai đó, cho rất chậm trễ và cuối cùng tổn thương, tổn hại.
Đó chính là trẻ em.
Vâng, clip ngắn gọn vừa rồi thì cho thấy nỗi đau xót về nạn bạo hành trẻ em.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, trong 5 năm từ 2012 đến năm 2017.
Có gần 5.000 trẻ em bị bạo hành xâm hại.
Cùng với đó thì tổ chức Tầm nhìn Thế giới cho biết có đến 74% số trẻ em bị bạo hành bởi chính cha mẹ.
Người chăm nuôi, người gần gũi nhất.
Những con số đáng báo động này cho thấy điều gì?
Sau đây sẽ là ý kiến của các chuyên gia.
Từ trước đến nay chúng ta đều nói là chúng ta bảo vệ chăm sóc trẻ em.
Mà bảo vệ chăm sóc trẻ em là phải phòng ngừa sớm, phát hiện sớm, ngăn chặn từ xa, đừng để nó xảy ra.
Thế nhưng mà trước đây chúng ta cũng đã làm tốt từ cách đây 4 5 năm, 6 7 năm về trước cơ. Nhưng.
Bây giờ thì cái đội ngũ mà để mà phát hiện sớm các cái sự việc bạo hành, bạo lực, xâm hại trẻ em.
Các cái mà đội ngũ tư vấn cho các gia đình để phòng ngừa, ngăn chặn sớm không còn nữa.
Một cái mạng lưới của chúng ta hỏng cái chân đế, không có đội ngũ phòng ngừa, phòng bị, dự phòng.
Trên diễn đàn Quốc hội các khóa.
Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng Quốc hội đã từng chỉ ra nhiều bất cập.
Khi triển khai phối hợp giữa các bộ ngành và chính quyền địa phương trong công tác bảo vệ, chăm sóc trẻ em.
Điều này lý giải vì sao hàng ngàn vụ bạo hành trẻ em bị phanh phui, phát hiện bởi người dân hoặc báo chí.
Còn các cán bộ cơ sở kiêm nhiệm công tác bảo vệ chăm sóc trẻ em thì luôn đi sau vấn nạn này.
Những phân tích của các chuyên gia phần nào cho thấy bất cập trong công tác bảo vệ và chăm sóc trẻ em tại địa phương hiện nay.
Đặc biệt công tác đánh giá nguy cơ trẻ có thể bị xâm hại bạo hành.
Dường như chưa thực hiện hiệu quả.
Đây là điểm mấu chốt dẫn đến hệ quả là chúng ta không phòng ngừa được hành vi bạo lực đối với trẻ em.
Tôi nghĩ là các cấp chính quyền thì nên là giám sát các nhà trẻ được sát sao hơn.
Đào tạo các cái cô giáo giữ trẻ được bài bản hơn.
Tôi cũng rất mong muốn là chính quyền sẽ có những cái biện pháp giáo dục tuyên truyền.
Để cho người dân hiểu được về pháp luật.
Cũng như là có những cái biện pháp cứng rắn khi mà có cái nạn bạo hành xảy ra.
Đó là ý kiến của người dân.
Với chính quyền các cấp thì có luật trẻ em là cơ sở thực thi.
Luật này đã quy định rất rõ trình tự bảo vệ trẻ em theo ba cấp độ.
Phòng ngừa, hỗ trợ, can thiệp.
Song, các chuyên gia vẫn còn quan ngại trong công tác triển khai áp dụng luật này vào thực tiễn.
Trong quá trình thực thi đưa các đạo luật vào cuộc sống thì cũng không phải tất cả những cái đạo luật.
Không phải tất cả các điều luật trong cái đạo luật đó.
Nó đều phát huy tối đa hiệu quả như chúng ta mong muốn.
Chúng ta huy động rất nhiều nguồn lực, rất nhiều cơ quan tổ chức vào bảo vệ trẻ em.
Nhưng ai là người đi tiên phong và tiên phong như thế nào?
Thì lại là một cái câu hỏi mà lời giải chưa thực sự rõ ràng.
Thế rồi cái cơ sở vật chất, điều kiện các trung tâm bảo trợ xã hội đối với trẻ em.
Đã đảm đương được hết chưa?
Đã đến lúc hành vi bạo lực đối với trẻ em cần được ngăn chặn triệt để.
Vai trò và trách nhiệm của những người làm công tác bảo vệ trẻ em cấp cơ sở cần phải được nâng cao.
Các cấp chính quyền, nhân dân và các tổ chức đoàn thể cần phối hợp chặt chẽ.
Để đánh giá nguy cơ trẻ em bị xâm hại trước khi hành vi này xảy ra.
Những quy định của luật và trong cái nghị định 56 của chính phủ.
Quy định chi tiết một số điều của luật trẻ em năm 2016.
Thì sẽ làm cho cái trách nhiệm của mỗi một bộ ngành, mỗi một chính quyền địa phương nó sẽ tốt hơn.
Còn về phía ngành lao động thương binh xã hội thì chúng tôi có thể khẳng định rằng là.
Chúng tôi có hai công việc chính sẽ phải làm khi mà một vụ việc xâm hại bạo lực trẻ em xảy ra.
Thứ nhất là chúng tôi phải triển khai tất cả mọi biện pháp để nhằm hỗ trợ tốt nhất cho nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Cái trách nhiệm thứ hai, trách nhiệm chính là chúng tôi phải phối hợp với các cơ quan tư pháp.
Đặc biệt là cơ quan công an, trong đó có các cơ quan điều tra.
Để mà nhanh chóng thu.
Thập các thông tin chứng cứ để mà đảm bảo là xử lý đúng người đúng tội.
Hiện nay đường dây 1800 1567 trước đây gọi là phím số kỳ diệu của Cục Bảo vệ chăm sóc trẻ em trước đây.
Và bây giờ được quy định đó là đường dây quốc gia bảo vệ trẻ em.
Thực sự có hiệu quả phải truyền thông cho toàn bộ người dân Việt Nam.
Toàn bộ các bậc cha mẹ, những người chăm sóc trẻ và đặc biệt người lãnh đạo ở các cơ sở.
Biết được là có cái đường dây như thế, nếu có vấn đề gì dân gọi ngay.
Có vấn đề gì lãnh đạo gọi ngay, người ta sẽ tư vấn.
Nếu mà ông không hoàn thành trách nhiệm hay ông chưa biết được trách nhiệm, đường dây sẽ hỗ trợ ông.
Là trách nhiệm của ông như thế đấy, ông phải làm việc A, việc B, việc B theo cái thông tư số 23 này.
Theo cái hướng dẫn này, theo biểu mẫu kia, đường dây rất có hiệu quả.
Nước ngoài khi mà được giao nhiệm vụ mà không hoàn thành tốt nhiệm vụ là bị kỷ luật và chuyển.
Hoặc là thôi không làm nữa. Như nước ta thì một bản kiểm điểm cuối năm thật là nhẹ nhàng.
Không hoàn thành nhiệm vụ chẳng sao hết. Thì đó là vấn đề mà chúng ta cần phải chấn chỉnh.
Bạo hành trẻ em đang trở thành vấn nạn báo động đến toàn xã hội.
Sự suy đổi đạo đức nhân cách của kẻ hành hung trẻ cần phải được nghiêm trị thích đáng.
Luật bảo vệ trẻ em không chỉ là hành lang pháp lý để bảo vệ trẻ.
Mà còn là cơ sở để giám sát hiệu quả công tác này tại từng địa phương.
Hơn hết, trẻ em đang cần được bảo vệ bằng những hành động cụ thể.
Chứ không phải trên các loại văn bản giấy tờ hành chính.
Bản tin sẽ được tiếp tục với một số tin tức đáng chú ý khác.
Đơn vị chống khủng bố thuộc văn phòng công tố Paris mở cuộc điều tra vụ đâm xe vào binh sĩ Pháp khiến 6 binh sĩ bị thương.
Nhật Bản tổ chức tưởng niệm 72 năm thảm họa Mỹ ném bom nguyên tử xuống thành phố Nagasaki.
Trong tiểu mục Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng đến thăm xứ Trầm Hương, Nha Trang, Khánh Hòa.
Và cùng gặp gỡ nhiếp ảnh gia Trần Minh Ngọc, chi hội trưởng Chi hội nhiếp ảnh tỉnh Khánh Hòa.
Vâng, bén duyên với nghệ thuật nhiếp ảnh muộn nhưng nghệ sĩ Minh Ngọc vẫn tạo được dấu ấn riêng bằng niềm đam mê nghệ thuật nhiếp ảnh.
Điều đặc biệt thì ông cũng chính là chủ nhân của bộ sưu.
Tập máy ảnh cổ độc đáo với số lượng chủng loại phong phú đa dạng hiếm có tại đây.
Bộ sưu tập máy ảnh thì nói chung tập trung chủ yếu ở đây.
250 cái máy.
Nó có rất nhiều loại.
Có những loại thì nó nhỏ xíu này.
Có loại thì nó to đùng, to như này.
Bắt đầu tôi sưu tầm từ năm 2000.
Và có thể nói là tôi âm thầm mình lấy tiền nhà mình đi thôi.
Mình thay vì chẳng hạn như là đúng là bây giờ mới dám nói thật chứ ngày xưa là không dám nói.
Tức là thay vì mình đi làm một cái gì đó cho nhà độ khoảng chừng 8 đồng.
Thì mình về mình nói 10 đồng.
Thực ra là mình lấy cái tiền đó để mình đi mua máy, mua móc các thứ.
Bởi vì mỗi cái máy cũng đều phải tính tiền triệu.
Mà hồi đó là tiền triệu là nó không đơn giản.
Chẳng hạn có những cái máy ở đây mà tôi đã phải mua với giá 10 triệu.
Triệu mà nếu mà hồi đó vàng mới có khoảng 8 triệu một cây thôi.
Trong mấy cái máy này thì riêng cái này thì nó có từ có thể nói là lâu nhất.
Cái máy này là máy ngày xưa chế tại Pháp và đưa sang Việt Nam trước năm 1900.
Mà đến khi bọn mình mua thì ông chủ này đã 96 và ở Cam Ranh năm 2000.
Thế thì máy này cả ống kính rồi tất cả cả thân máy đều là của Pháp làm và hiện nay cái mạ mạc nó vẫn còn.
Thì máy này ngày xưa là gia đình người ta nói là một cái máy này có thể mua được mấy căn nhà mặt tiền.
Ở Nha Trang.
Thế còn cái máy này thì tuy nó là chuyên nghiệp nhưng mà cũng có thể người ta vẫn đưa ra ngoài người ta chụp được, bởi vì nó gọn hơn.
Còn cái máy này thì ngày xưa nó cũng tương đối nổi tiếng.
Cái này gọi là Z I công.
Cái này là máy của Đức.
Cái này máy Đức mà ngày xưa là cụ Võ An Ninh năm 45 chụp nạn đói năm 45.
Được cái loại máy này.
Còn cái thằng này là.
Cái thằng này là cũng ngày xưa cũng vào lại nổi tiếng đấy.
Những cái máy này thì nó vào những cái thập niên cỡ khoảng sáu mấy này, năm mấy, sáu mấy.
Này là lúc này là Canon.
Canon bắt đầu xuất hiện rồi.
Thập niên 60 thì bố tôi lúc đó là làm phó phòng văn hóa thông tin của thành phố Nam Định.

Mình đã gắn bó với lại cái nhiếp ảnh.
Và có lẽ là đấy nó là một cái vừa là cái duyên và vừa là cái nợ.
Thế còn sau này đến năm 76 tôi vào học Học viện An ninh.
Thì ở trong trường thì các thầy có cái bộ môn khoa học kỹ thuật hình sự thì trang bị về cái môn nhiếp ảnh rất là kỹ.
Về mặt lý thuyết thì những anh mà học Học viện An ninh ra thì nắm về lý thuyết về máy phim rất là vững.
Cho đến năm 99 thì tôi mới gặp được anh em nhiếp ảnh.
Họ chơi ảnh nghệ thuật thì tôi biết là có chơi ảnh nghệ thuật.
Lúc đó tôi mới tham gia thi và bắt đầu chơi ảnh nghệ thuật chuyên nghiệp là từ năm.
99. Sưu tầm, trưng bày và giữ gìn lại những cái kỷ niệm ngày xưa của tất cả anh em nhiếp ảnh ở Khánh Hòa thôi.
Trân trọng những cái thành quả và của những cái người đi trước, những cái lớp đi trước.
Người ta để lại.